Ngày hôm nay 1 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định số 173 về việc công bố dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Quyết định nêu rõ công bố dịch truyền nhiễm tại Việt Nam.
Tên dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Thời gian xảy ra dịch từ ngày 23 tháng 1 năm 2020, thời điểm xác định trường hợp đầu tiên mắc ca bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Địa điểm và quy mô xảy ra dịch, các tỉnh Khánh Hòa, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa đã có 6 trường hợp mắc bệnh.
Nguyên nhân do chủng mới của virus corona gây ra, tính chất mức độ nguy hiểm của dịch.
Bệnh truyền nhiễm nhóm A, nguy cơ ở mức độ khẩn cấp toàn cầu, đường lây, lây truyền qua đường hô hấp từ người sang người.
Các biện pháp phòng chống dịch thực hiện theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm gồm thành lập Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Khai báo, báo cáo dịch, tổ chức cấp cứu, khám bệnh, chữa bệnh, tổ chức cách ly y tế, vệ sinh, diệt trùng, tẩy uế trong vùng có dịch.
Các biện pháp bảo vệ cá nhân, kiểm soát ra vào vùng có dịch, huy động trưng dụng các nguồn lực cho hoạt động chống dịch.
Hợp tác quốc tế trong hoạt động chống dịch, các biện pháp chống dịch khác trong thời gian có dịch.
Các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện việc tiếp nhận cách ly, theo dõi, điều trị người mắc bệnh.
Bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội và các bệnh viện khác có điều kiện.
Bệnh viện giã chiến khi được huy động.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ sở y tế, tổ chức, cá nhân liên quan.
Triển khai thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung mương Đảng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Các chỉ đạo của Bộ Y tế và các quy định của pháp luật có liên quan.